Kết thúc hòa giải, hai bên vui vẻ ra về, lòng tràn đầy niềm vui, mãn nguyện. Cảm ơn các chiến sĩ biên phòng đã nhiệt tình giúp đỡ.
Bởi theo họ, có biên phòng hòa giải đúng lý, có tình, sự việc sớm được giải quyết nhẹ nhàng hơn. Bên đền và bên nhận đều cảm thấy hài lòng.
Còn không, ai cũng giành phần có lợi về mình, dẫn đến mâu thuẫn, tranh chấp dân sự phải ra tòa, gây tốn kém cho cả hai bên, mất ngày công lao động và thu nhập mỗi chuyến biển.

Nhận tiền. Hai bên bắt tay chia sẻ rủi ro ngoài ý muốn.
Phấn khởi hơn là qua vụ việc này, ai cũng có thêm một người bạn mới trên biển, mặc dù họ ở cách xa nhau hàng chục cây số.
Không chỉ hòa giải, gắn kết ngư dân trong va chạm tàu thuyền, bộ đội biên phòng còn sát cánh hỗ trợ ngư dân khi không may gặp nạn trên biển và thiên tai gió bão.
Trong đánh bắt hải sản, rất nhiều sự cố, mâu thuẫn xảy ra. Nhưng khi có các chiến sĩ biên phòng đến hòa giải, hướng dẫn, bà con rất phấn khởi, tin tưởng tuyệt đối và vui vẻ làm theo.

năm tốt vai trò xử lý giải quyết các vụ việc xảy ra trên biển ổn định tình hình tạo thêm tình đoàn kết
Làm tốt vai trò xử lý, giải quyết các vụ việc xảy ra trên biển, ổn định tình hình, tạo thêm tình đoàn kết.